Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã thăm và kiểm tra công trình xây dựng nhà Quốc hội Lào.
Tham dự có đồng chí Sổ Phan Phiang Kham My, Phó Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trưởng ban chỉ đạo xây dựng nhà Quốc hội mới của Lào cùng lãnh đạo các bộ ngành của Việt Nam.
Nhà Quốc hội Lào là công trình xây dựng nhà Quốc hội mới của Lào, quà của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Là công trình có ý nghĩa chính trị đối ngoại, biểu tượng sâu đậm của mối quan hệ hữu nghị vĩ đại, đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Đến nay, sau 14 tháng thi công, công trình đã hoàn thành phần kết cấu thô gồm 2 tầng hầm và 5 tầng nổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan liên quan Việt Nam và Lào.
Và những nỗ lực phấn đấu của Bộ Xây dựng, chủ đầu tư cùng với nhà thầu đã khắc phục mọi khó khăn.
Tranh thủ thuận lợi để triển khai các công việc, chuẩn bị thi công công trình, bảo đảm đúng tiến độ đề ra.
Nhấn mạnh đây là món quà của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam nên cần được hoàn thành đúng tiến độ đề ra.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam trao tặng Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào như biểu tượng của tình hữu nghị vĩ đại.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Đòi hỏi chất lượng công trình phải tốt nhất, đẹp nhất, hiện đại và có kiến trúc tiêu biểu, mang đậm bản sắc văn hóa Lào.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu Ban quản lý dự án, các đơn vị tư vấn và giám sát, chủ đầu tư và binh đoàn 11.
Cùng các nhà thầu phụ cần thực hiện nghiêm các quy định về quy chuẩn, tiêu chuẩn kỹ thuật xây dựng đúng thiết kế đã được phê duyệt.
Chủ đầu tư chỉ đạo nghiệm thu chặt chẽ từng giai đoạn của công trình trước khi nghiệm thu tổng thể theo đúng trình tự quy định.